Thưa quý vị, cuối năm thì hành vi buôn lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng liên tiếp gia tăng tại nhiều địa phương.
Tại Tây Ninh thì khi đang vận chuyển 15.600 bao thuốc lá điếu hiệu Z nhập lậu, Trần Văn Cảnh, trú tại tỉnh An Giang đã bị bắt quả tang.
Qua làm việc ban đầu, Trần Văn Cảnh khai nhận bản thân hoạt động buôn bán, vận chuyển thuốc lá điếu ngoại nhập lậu từ đầu tháng 11 năm 2022 đến nay.
Hàng ngày, Cảnh thuê xe ô tô 7 chỗ tự lái và trực tiếp điều khiển đến khu chợ Tho Mo thuộc xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An để mua thuốc lá điếu của các đối tượng buôn lậu chưa rõ lai lịch.
Số lượng từ 10.000 bao đến 20.000 bao, sau đó Cảnh lái xe vận chuyển về tp Hcm để bán lại kiếm lời.
Công an quận 8 tp hcm cho biết vừa bắt giữ 7 đối tượng về hành vi sản xuất, mua bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Thu giữ hơn 20 sản phẩm thuốc giả các loại.
Bất ngờ ập vào một bãi xe trên đường Cao Lỗ, phường 4, quận 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an quận 8 bắt quả tang Cường, Hạnh, Hào và Trinh đang sản xuất thuốc giả.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ hơn 8.500 hộp thuốc kháng sinh giả các nhãn hiệu lớn.
Từ lời khai của các nghi phạm, công an quận 8 bắt giữ Khoa và Quyền về hành vi mua bán hàng giả.
Khám xét nơi ở của hai nghi phạm trên, lực lượng chức năng thu giữ gần 10.000 hộp thuốc giả các loại.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an khám xét một xưởng sản xuất thuốc giả tại thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, bắt giữ nghi phạm Đặng Văn Hóa, thu nhiều loại tân dược giả.
Đến nay thì công an quận 8 đã kiểm đếm được gần 20.000 sản phẩm thuốc giả, số thuốc chưa kiểm đếm còn rất lớn.
Đấu tranh với hành vi buôn lậu dịp cuối năm, lực lượng chức năng các địa phương đã đẩy mạnh và xử lý nghiêm các đối tượng.
Tại Bình Định, bên cạnh các kế hoạch kiểm tra định kỳ, thời gian qua, lực lượng quản lý thị trường.
Phối hợp với cảnh sát kinh tế cũng đã tăng cường kiểm soát, phát hiện và xử lý nhiều hành vi vi phạm.
Hơn 500 hộp thuốc tân dược và thực phẩm chức năng không có hóa đơn chứng từ, trong đó có 104 hộp thực phẩm chức năng đã hết hạn sử dụng.
Tổng giá trị các mặt hàng trên là hơn 40 triệu đồng, được phát hiện trong kho chứa hàng hóa của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tân Phát.
Tại khu vực phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn do ông Đỗ Văn Tiến làm giám đốc.
Đây chỉ là một trong rất nhiều vụ gian lận thương mại mà lực lượng chức năng tỉnh Bình Định phát hiện, bắt quả tang trong thời gian gần đây.
Đáng chú ý là qua kiểm tra đột xuất cơ sở sản xuất mỹ phẩm tại phường Hoài Hương, thị xã Hoài Nhơn, lực lượng chức năng tạm giữ gần 20.000 hộp mỹ phẩm giả các loại.
Ước tính trị giá khoảng 1 tỷ đồng.
Hàng hóa vi phạm cũng như là cái hành vi vi phạm chủ yếu là trên cái lĩnh vực là hàng lậu, hàng giả, vi phạm sở hữu trí tuệ và an toàn thực phẩm.
Theo thống kê, tính.
Ngày 15 tháng 12, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Định đã kiểm tra 856 vụ, trong đó phát hiện 519 vụ vi phạm, xử lý 517 vụ, 2 vụ chờ xử lý.
Tổng số tiền thu nộp ngân sách nhà nước hơn 2,7 tỷ đồng và số hàng hóa là tang vật vi phạm hành chính bị tịch thu hơn 1,2 tỷ đồng.
Số hàng hóa là tăng vật vi phạm hành chính bị tịch thu, chờ xử lý trị giá hơn 116 triệu đồng.
Lực lượng quản lý thị trường sẽ xây dựng cái kế hoạch cao điểm để triển khai trên các cái hoạt động.
Kiểm tra, kiểm soát và xử lý vi phạm để ngăn chặn và chống các mặt hàng trên lưu thông, đặc biệt là quan.
Đặc biệt là các cái mặt hàng phục vụ cho Tết như là rượu, bia, nước giải khát, thực phẩm và thuốc lá và một số hàng cấm như thuốc lá.
Và đồng thời là cũng không loại trừ cái việc là các cái mặt vật tư phục vụ cho cái sản xuất đông xuân.
Như phân bón, thuốc bảo vệ thực vật và cái mặt hàng xăng dầu và trang thiết bị y tế phòng chống dịch.
Cuối năm, thị trường hàng hóa khá sôi động, nhất là nhóm hàng thực phẩm tiêu dùng.
Các cơ quan chức năng tỉnh Bình Định đã và đang nỗ lực tăng cường kiểm tra, kiểm soát.
Kiên quyết xử lý những trường hợp gian lận thương mại, góp phần để môi trường kinh doanh lành mạnh, bảo vệ quyền lợi và sự an toàn của người tiêu dùng.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản về việc bảo đảm an ninh an toàn và chất lượng phục vụ.
Hành khách dịp Tết Nguyên đán năm 2024.
Cơ quan này đặc biệt lưu ý các đơn vị khi triển khai việc phục vụ các chuyến bay đêm tại các cảng hàng không.
Cần lắp đặt hệ thống đèn tín hiệu hàng không phục vụ khai thác ban đêm.
Ngoài ra, cần phối hợp chặt chẽ với các hãng hàng không để đảm bảo an ninh an toàn và chất lượng dịch vụ trong quá trình phục vụ hành khách.
Bao gồm trường hợp xảy ra tình huống chậm chuyến, hủy chuyến.
So với lịch bay thường lệ mùa đông 2022-2023, trung bình hàng ngày các hãng hàng không khai thác.
Tăng thêm từ 250 đến 290 chuyến trên các đường bay nội địa.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa có văn bản số 1715 yêu cầu các đại lý, điểm cung cấp dịch vụ viễn thông ủy quyền trên toàn quốc.
Cần giả soát, chấm dứt ngay hoạt động đăng ký, kích hoạt, mua bán sim không đúng quy định của pháp luật.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng yêu cầu chỉ tiếp nhận, đăng ký thông tin thuê bao sau khi kiểm tra đối chiếu chính xác thông tin.
Của cá nhân tổ.
Chức đến thực hiện giao kết hợp đồng theo mẫu, điều kiện giao dịch chung, đặc biệt là tuyệt đối không sử dụng.
Phần mềm, ứng dụng công nghệ thông tin hoặc các công cụ khác để giả mạo thông tin, ảnh chụp giấy tờ của cá nhân tổ chức.
Để đăng ký thông tin thuê bao di động.
Thưa quý vị, lại có thêm một đường dây cá độ bóng đá khủng vừa bị phát hiện triệt xóa.
Công an Hải Phòng vừa phá thành công chuyên án đấu tranh với đường dây tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá.
Lực lượng công an xác định đối tượng cầm đầu là Nguyễn Duy Khánh, trú tại quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Khánh nhận tài khoản đại lý tại trang bóng 88, sau đó chia nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các đối tượng khác.
Để thực hiện hành vi cá độ. Tính đến ngày bị bắt, tổng số tiền giao dịch của các đối tượng đã lên tới 100 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu điều tra xác định, các đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc vi phạm quy định.
Tại điều 321 và điều 322 Bộ luật hình sự. Phòng Cảnh sát hình sự.
Công an thành phố đã khởi tố vụ án theo quy định của pháp luật.
Ngày 17 tháng 12, Công an huyện Cái Bè đã tạm giữ 4 đối tượng có liên quan tới vụ cố ý gây thương tích.
Gồm Phạm Quốc Trương, Phạm Trọng Nhân, Nguyễn Ngọc Lân và Lê Thanh Nhật cùng ngụ tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 12, sau khi cãi nhau với vợ vì nghi vợ có qua lại với anh Lê Thành Phúc.
Phạm Quốc Trương đã lấy hung khí đi tìm anh Phúc.
Thấy vậy, Nhật, Nhân và Lân cũng đi theo.
Khi đến xã An Thái Đông, cả nhóm phát hiện anh Phúc đang ngồi trước nhà một hộ dân.
Trương đã dùng dao tự chế chém anh Phúc, còn Nhật và Lân dùng cây gậy đâm anh Phúc khiến bị thương nặng.
Gây án xong, các đối tượng này rời khỏi hiện trường và bỏ trốn.
Đến ngày 16 tháng 12, bốn đối tượng trên lần lượt đến cơ quan công an đầu thú.
Công an huyện Cái Bè đang tiếp tục điều tra, làm rõ và xử lý.
Quý vị, tình trạng trẻ vị thành niên vi phạm pháp luật trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đang trở thành vấn đề nhức nhối.
Có chiều hướng gia tăng cả về số lượng vụ việc lẫn tính chất nghiêm trọng.
Đặc biệt các đối tượng thường tụ tập thành băng nhóm để thực hiện hành vi phạm tội.
Đây là nhóm đối tượng vừa bị công an phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu bắt giữ.
Khi đang thực hiện hành vi trộm cắp xe máy trên đường Núi Thành.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài cá nhân.
Nên đã học hỏi từ các video bẻ khóa trên mạng rồi rủ nhau tụ tập đi trộm xe máy.
Còn đây là hai đối tượng đã bị công an phường Nại Hiên Đông bắt quả tang.
Khi đang thực hiện hành vi trộm xe tại một trung cư trên địa bàn phường.
Khó có thể tin được hai đối tượng mới chỉ có 14 tuổi.
Qua đấu tranh, các đối tượng cho biết đã thực hiện thành công hàng chục vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn quận Sơn Trà. Con mới biết chạy xe, con mới xe với ba mẹ chưa chưa đủ tuổi ba mẹ cho chạy nên là mới đâm ra trộm xe. Con tới xe con dắt vô chỗ vắng rồi con bẻ cái banh xe ra, con bứt dây xong kêu Lý lên chạy.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, Công an thành phố liên tiếp phát hiện xử lý hàng chục vụ việc vi phạm pháp luật liên quan đến trẻ vị thành niên.
Trong đó nổi bật là các vi phạm liên quan trộm cắp tài sản, sử dụng hung khí đánh nhau nhằm hạn chế tình trạng này.
Công an các đơn vị địa phương thường xuyên tổ chức những buổi tuyên truyền cho các bậc phụ huynh.
Để cùng chung tay với lực lượng chức.
Năng có biện pháp quản lý giáo dục con em mình, nâng cao nhận thức chấp hành pháp luật.
Không để các đối tượng xấu lôi kéo dẫn đến vi phạm pháp luật. Do thời gian cũng đi làm cũng không có thời gian quan tâm đến nhiều.

công an có chức năng có biện pháp luật